Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, lễ khởi động năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đã diễn ra vào chiều nay, mùng 6 tháng 1 tại Hà Nội.
Cùng dự lễ có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ASEAN năm 2020 cùng lãnh đạo các bộ ngành.
Các đại sứ đại diện các nước thành viên trong khối ASEAN và bạn bè quốc tế.
Trong 1/4 thế kỷ gắn bó với ASEAN.
Việt Nam luôn tích cực, chủ động tham gia có trách nhiệm và để lại nhiều dấu ấn quan trọng.
Năm 2020, Việt Nam vinh dự đảm nhiệm những trọng trách lớn ở cả tầm khu vực và quốc tế.
Trong đó nổi bật là vai trò chủ tịch ASEAN.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nhấn mạnh đây là cơ hội để Việt Nam đóng góp thực chất và nhiều hơn nữa.
Vào phát triển cộng đồng ASEAN hài hòa, tự cường, sáng tạo, gắn kết, bản sắc, trách nhiệm và có khả năng thích ứng cao.
Là Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Việt Nam sẽ phát huy những thành quả tiếp nối nỗ lực của các kỳ chủ tịch tiền nhiệm.
Để cùng các thành viên định hướng phát triển cộng đồng ASEAN đến năm 2025 và xa hơn.
Hòa bình và ổn định, đoàn kết và thống nhất, thịnh vượng và bền vững.
Tiếp tục là mục đích, là bản sắc và cũng là mục tiêu phấn đấu của cộng đồng ASEAN.
Nhằm tạo dựng vị thế, hình ảnh, vai trò mới với tinh thần chủ động, trống gấp.
Có trách nhiệm.
Cho đối thoại và hợp tác trên sân chơi toàn cầu.
Cộng đồng ASEAN sẽ kết nối hiệu quả trong nội khối và hội nhập sâu rộng với bên ngoài.
Dựa trên sự sáng tạo, ổn định và hài hòa với sự lan tỏa của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Trong đời sống kinh tế, xã hội và của cả cộng đồng.
Cộng đồng ASEAN sẽ mẫu hình của kinh tế tuần hoàn với những sức mạnh mới.
Thủ tướng nhấn mạnh cộng đồng ASEAN tự cường với khả năng thích ứng, chống chịu và xử lý hiệu quả các tác động của thiên tai, biến đổi khí hậu, ô nhiễm, rác thải nhựa, dần trở thành một khu vực đáng sống trên hành tinh với mạng lưới các thành phố thông minh được mở rộng, an sinh xã hội được bảo đảm.
Để hiện thực hóa những mục tiêu này và cùng nhau kiến tạo tương lai, mỗi thành viên, từng người dân ASEAN cần nỗ lực từ những công việc nhỏ, góp từng viên gạch xây dựng nên những công trình lớn của cộng đồng ASEAN.
Chủ đề của năm ASEAN 2020 là ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng với năm trọng tâm ưu tiên không chỉ cho năm 2020 mà còn hướng đến những mục tiêu dài hạn hơn, đó là.
Đóng góp tích cực cho môi trường hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực, thúc đẩy phát triển thịnh vượng trên cơ sở liên kết và kết nối khu vực, nâng cao khả năng thích ứng, tận dụng cơ hội.

Thủ tướng cho biết Việt Nam đã chủ động chuẩn bị mọi mặt cho nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Sẵn sàng cùng các nước thúc đẩy cộng đồng ASEAN phát triển mạnh mẽ.
Thời gian tới, Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020, các ban, tiểu ban chuyên môn, các bộ, cơ quan.
Địa phương liên quan cần nỗ lực triển khai các nhiệm vụ, bảo đảm sự thống nhất.
Chuyên nghiệp, nghiêm túc, hiệu quả vì một nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN thành công toàn diện. Mở đầu cho thời khắc ASEAN bước vào thập kỷ thứ ba của thế kỷ 21 với niềm tin mới về hòa bình, ổn định, hợp tác phát triển thịnh vượng, và ASEAN 2020 sẽ là nơi để mọi người dân ASEAN tương tác, vun đắp, loan.
Thủ tướng bày tỏ hy vọng các đối tác quốc tế của ASEAN sẽ hợp tác hỗ trợ ASEAN và Việt Nam.
Thực hiện thành công.
Các nhiệm vụ của năm 2020 vì một khu vực hòa bình, an ninh, phát triển và tiến bộ.
Tại buổi lễ, Thủ tướng cùng các lãnh đạo bộ ngành và bạn bè quốc tế thực hiện nghi thức bấm nút khai trương.
Website ASEAN 2020 với tên miền asean2020.vn và thực hiện lễ thượng cờ ASEAN.